các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thuộc thôn Làng Tốt, xã Ba Lế. Nạn nhân là ông Phạm Văn Lối, 56 tuổi, bị trên 10 vết thương do chém và vật cứng đập vào đầu.
Sau một ngày khẩn trương điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ hình sự.
Đối với Phạm Văn Cua, 25 tuổi, Phạm Văn Soi, 23 tuổi, Phạm Văn Nghề, 35 tuổi, đều ở xã Ba Lế.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi sát hại ông Phạm Văn Lôi.
Do có mâu thuẫn tình cảm, sau khi nhậu say, Thanh đã cầm dao sát hại vợ và cha vợ.
Rồi bỏ trốn.
Vào ngày 6 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1979, ngụ tại xã Phú Cường, huyện Tam Nông.
Của tỉnh Đồng Tháp điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra vào khuya ngày 29 tháng 6, Công an huyện Tiểu Cần nhận được tin báo.
Tại ấp Nhì, xã Tân Hùng xảy ra án giết người.
Hung thủ sau đó được xác định là Nguyễn Văn Thanh, dùng dao đâm chết vợ là chị Thạch Thị Sa Phia.
Và cha vợ là ông Thạch Sun.
Lực lượng công an và các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra.
Vào sáng ngày hôm sau, hung thủ bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà người quen.
Tại cơ quan điều tra, Thanh khai nhận nguyên nhân gây án do mâu thuẫn tình cảm.
Cũng vào chiều ngày 6 tháng 7, sau nhiều ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án tham ô 79 tỷ đồng tại công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai.
Theo cáo trạng, công ty sổ số Đồng Nai là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh làm chủ sở hữu.
Từ năm 2008 đến năm 2012, bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu tổng giám đốc.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Sổ số Kiến thiết Đồng Nai.
Đã cùng với các cộng sự gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Minh.
Mức án 16 năm tù giam và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Oanh.
Nguyên kế toán trưởng công ty sổ số kiến thiết Đồng Nai.
Mức án 14 năm tù giam về tội danh tham ô tài sản.
Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Vào sáng nay, mùng 7 tháng 7 cho biết, tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày hôm nay.
Ngày 7 tháng 7, Việt Nam có 82 ngày không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Vào chiều tối ngày hôm qua, 6 tháng 7, thì Việt Nam đã ghi nhận thêm 14 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc ở nước ta lên năm trăm.
Trường hợp và hiện 14 bệnh nhân này được cách ly điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này còn 28 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị.
Tại các cơ sở y tế và đa số bệnh nhân sức khỏe ổn định.
Trong đó 6 người đã cho kết quả âm tính một lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.